Công an tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ xử lý vụ việc hàng trăm thanh niên tụ tập đua xe trái phép trên quốc lộ 51.
Đoạn giáp danh giữa hai tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, khoảng 2 giờ ngày 6 tháng 5, hàng trăm thanh niên đến từ các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long An đã tụ tập trên tuyến quốc lộ 51 để xem hàng chục quái xế điều khiển xe không biển số.
Rồ ga inh ỏi, bốc đầu trên đường gây mất an toàn giao thông, khiến các phương tiện ô tô lưu thông qua khu vực bị ùn ứ.
Trước đó, nhóm thanh niên này đã tham gia đua xe trên quốc lộ 51, đoạn qua ngã ba Bến Gỗ, thuộc địa phận xã An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng phòng cảnh sát giao thông PC 67 công an tỉnh Đồng Nai truy đuổi.
Các đối tượng kéo nhau bỏ chạy về khu vực giáp danh với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dư luận đề nghị các lực lượng chức năng cần thường xuyên tuần tra, kiểm soát và kịp thời xử lý các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.